Các chỉ tiêu nghị quyết đại hội nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Kinh tế xã hội phát triển, nhất là trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Đảng bộ quyện đạt danh hiệu trong sạch vững mạnh.
Đã góp phần tích cực làm thay đổi diện mạo của quyện.
Ngày càng thay da đổi thịt, đời sống người dân được cải thiện và nâng lên đáng kể.
Với một sắc thái mới, làm thay đổi vùng quê nghèo khó ngày nào.
Những con đường sạch sẽ được đổ bê tông.
Mang đến sự thuận tiện trong giao thông, giao thương.
Nhiều mô hình sản xuất chăn nuôi trồng trọt hiệu quả.
Giúp nhiều gia đình từ nghèo khó trở nên khá giả.
Các công trình điện đường trường trạm được đầu tư.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao được tổ chức sôi nổi.
Đảng bộ quyện đã thực hiện đạt và vượt 16 trên 16 chỉ tiêu nghị quyết.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đó là những gì chúng tôi thấy được khi đến quyện.
Vị Thủy những ngày đầu tháng 7.
Lúc này đây, quyện Vị Thủy đang sôi nổi tổ chức các hoạt động chuẩn bị.
Cho ngày Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Vị Thủy.
Từng tuyến đường, người dân phấn khởi vui mừng.
Bởi những năm gần đây, bộ mặt của quyện ngày càng đổi mới.
Khang trang và sạch đẹp.
Trong nhiệm kỳ qua, chúng ta đã hoàn thành đạt và vượt 16 trên 16 chỉ tiêu.
Nghị quyết của nhiệm kỳ đã đề ra.
Và qua đây.
Chúng ta thấy rằng công tác tổ chức cán bộ.
Đặc biệt là các đồng chí cán bộ.
Được nâng lên một cái tầm tương đối là tốt so với trước đây.
Đặc biệt về công tác quy hoạch, đào tạo để đạt chuẩn.
Bản lĩnh của từng chí cán bộ được nâng lên một bước rất rõ.
Và sẵn sàng nhận bất cứ nhiệm vụ gì.
Và khả năng chúng tôi đánh giá là anh em sẽ hoàn thành được.
Tất cả những nhiệm vụ mà chúng ta mạnh dạn phân công.
Giao việc thì chắc chắn sẽ có nhiều đột phá.
Trong cái quản lý, chỉ đạo điều hành của lớp cán bộ trẻ kế thừa.
Có nhiều kinh nghiệm mà đã kết tinh được từ các cái thế hệ đàn anh đi trước.
Bước chuyển mình rõ nét nhất là lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Nhất là trên cây lúa.
Bởi khi chia tách, nơi đây là một vùng đất trũng thuần nông.
Tập quán sản xuất lạc hậu, năng suất thấp.
Trong nhiệm kỳ qua, nông nghiệp của quyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tiếp tục có sự phát triển khá toàn diện.
Cơ cấu kinh tế nông nghiệp chuyển dịch rõ nét.
Nổi bật là mô hình cánh đồng lớn, mô hình 3 giảm 3 tăng, 1 giảm 5 phải.
Xạ hàng xạ thưa và gần đây là ứng dụng mô hình canh tác lúa thông minh.
Diện tích vùng sản xuất lúa có đề bào khép kín chiếm 95% diện tích sản xuất lúa.
Là địa phương có số lượng máy gặt đập liên hợp chiếm hơn 1/3.
Tổng số máy toàn tỉnh Hậu Giang.
Điều này đã góp phần đưa năng suất lúa bình quân của quyện nhiệm kỳ qua tăng lên 6,1 tấn một hectare.
Và đây cũng là năm thứ 18 liên tiếp, quyện Vị Thủy có sản lượng lúa đạt trên 200.000 tấn.
Với 8.000 hectare vùng sản xuất lúa chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu xuất khẩu và là vùng lúa nguyên liệu của tỉnh Hậu Giang.
Ngoài cây lúa là thế mạnh của quyện Vị Thủy, thì người dân nơi đây đã áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Mạnh dạng đưa các cây con giống mới vào áp dụng trong các mô hình sản xuất của mình.
Nếu như trước đây, sản phẩm nông nghiệp của Vị Thủy chủ yếu là lúa.
Thì nay nông dân trong quyện đã chuyển sang nhiều loại cây con có giá trị kinh tế cao khác.
Trong đó đã xây dựng thương hiệu hợp tác xã sản xuất dưa hấu Việt Gáp đầu tiên ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mô hình này đã phát huy hiệu quả cách đây hơn 10 năm và duy trì cho đến nay.
Điều này cho thấy những người nông dân đã không ngừng học hỏi.
Dám nghĩ, dám làm để đưa những sản phẩm nông nghiệp của quyện tiến xa ra ngoài thị trường của quyện.
Của tỉnh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Việc thành lập các hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới đã bước đầu trở thành nền tảng liên kết giữa hợp tác xã với doanh nghiệp.
Thay đổi tư duy từ cách nghĩ đến cách làm trong nông dân hiện nay.
Tham gia cái VietGAP này mình xài là nó.
Hạn chế là phân thuốc độc, nó bị mình xài thuốc sinh học không à. Nó là.
Với là mình cách ly nó đúng theo cái thời gian của cái trái dưa.
Thành ra nhân dân người ta ăn là sức khỏe, người ta bảo đảm cho sức khỏe cái người tiêu dùng.
Còn thêm cái nữa thì nói chung là trồng cái theo VietGAP này thì nó có quy trình hết trơn rồi.
Có quy cách mình có tập huấn nhiều lần ở trường đại học mới lần đầu thành lập đó.
Chỗ cô ba đó cổ hướng dẫn tập huấn trồng rồi kỹ thuật.
Này kia kia nọ, theo bây giờ là trồng theo VietGAP là nó đạt dữ lắm.
mấy người trồng ở ngoài chứ không đợi trong hợp tác xã đâu
Dưa ngon, chất lượng ngon mà là lại là cái đầu ra mình nó ổn định nữa.
Song song với việc phát triển lĩnh vực nông nghiệp.
Một trong những điểm sáng nữa của huyện Vị Thủy là thực hiện thành công chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng xã nông thôn mới.
Quyện quỹ tập trung chỉ đạo củng cố, nâng chất các tiêu chí xã nông thôn mới và đô thị văn minh.
Xây dựng thành công hai xã nông thôn mới đạt 100% chỉ tiêu nhiệm kỳ.
Nâng tổng số toàn quyện có 4 xã nông thôn mới và thị trấn Nàng Mau đạt chuẩn văn minh đô thị.
Các xã còn lại đạt từ 12 tiêu chí trở lên.
Từ tâm lý có những nơi, những lúc người dân còn ỉ lại dựa vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Nhưng sau khi được tuyên truyền, thấy được lợi ích lâu dài.
Trong đó nhân dân là người được bàn, được làm, được kiểm tra và được hưởng thụ.
Nên người dân trong quyện đã trở thành chủ thể.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Từ đó đời sống vật chất tinh thần của người dân thay đổi rõ rệt.
Riêng bộ mặt nông thôn có bước tiến nhanh chóng.
Điều kiện sống của nông dân cải thiện rõ rệt, góp phần thay đổi bộ mặt vùng nông thôn.
Từ khi đã xây dựng nông thôn mới, đường đi từ chợ về nhà mình rất thuận lợi.
Trường đại học rồi cũng đỡ mới thấy đông tốt.
Dân chúng ai cũng thỏa mãn hết á.
Kết quả nổi bật trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Được cái sự đồng thuận cao trong đại đa số người dân trên địa bàn.
Nhất là trong cái công tác về vệ sinh môi trường.
Tạo cái cảnh quan cũng như là cái vẻ mỹ quan của các cái tuyến lộ giao thông nông thôn.
Đặc biệt là nâng cao được cái đời sống vật chất và tinh thần cho bà con.
Nhất là các công trình điện, đường, trường, trạm và các cơ sở vật chất.
Văn hóa xã hội là được đầu tư mang lại cái hiệu quả trong các cái hoạt động cũng như là các cái hoạt động vui chơi giải trí lành mạnh của bà con.
Đối với kết cấu hạ tầng giao thông, nhờ thực hiện tốt phương châm.
Nhà nước và nhân dân cùng làm, nhất là ở nông thôn.
Nên quyện Vị Thủy đã có sự thay đổi vượt bậc.
Nhiệm kỳ qua đã triển khai thực hiện 148 công trình theo kế hoạch.
Với tổng kinh phí trên 625 tỷ đồng, nâng cấp mở rộng các tuyến đường ô tô về trung tâm xã.
Thực hiện làm mới trên 165 km, nâng cấp sửa chữa trên 46 km đường giao thông nông thôn.
Trên 75 ấp có đường xe hai bánh mặt cứng đạt chuẩn.
Các tuyến liên xã liên ấp đều thông thoáng, đặc biệt bốn xã Vị Thanh và Vị Thủy, Vị Thắng, Vị Trung.
Có hệ thống giao thông nông thôn được công nhận đạt chuẩn theo tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Làm được việc này không chỉ của nhà nước mà là sức lực của toàn dân đóng góp về sức người, sức của, hoa màu, đất đai.
Từ đây, những tuyến đường đẹp đã mọc lên khắp đầu làng, ngõ xóm.
Vòng thì thấy ấp thì cũng liền xã, rồi xe có chỗ lộ xe cũng bốn bánh vô tới, thấy thuận lợi cho bà con mua bán cây trái rồi đi khám bệnh, rồi trường học đi học trẻ em rồi đi học xe cộ rồi nó cũng thuận tiện.
Mưa gió nó không bị sình lầy.
Khẳng định một điều là cái tâm huyết của anh em chấp hành rất nghiêm túc các ý kiến phân công.
Chỉ đạo từ của tỉnh ủy, ủy ban tỉnh, sự giúp đỡ đầy trách nhiệm của các sở ngành, các ban xây dựng đảng tỉnh.
Và cũng như nỗ lực của các ngành các cấp ở tại địa phương.
thông qua đó chúng ta có xây dựng kế hoạch chương trình

Cụ thể rõ ràng, triển khai đến các ngành, các cấp cũng như đến các tầng lớp nhân dân trên cơ sở những đầu công việc cụ thể.
Qua đó chúng ta thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở và kịp thời tháo gỡ khó khăn cho anh em ở cơ sở.
Chính cái chỗ này chúng ta động viên kịp thời để cho anh em chúng ta nỗ lực phấn đấu.
Từ cái chỗ cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc như vậy đó, thì tất cả những cái vấn đề dù khó khăn cỡ nào.
Thì anh em đều đồng lòng nỗ lực kiểm tra và giúp cho anh em tháo gỡ khó khăn, dứt khoát là chúng ta sẽ thành công.
Mặc dù quyện nghèo, nhưng Vị Thủy đã có sự đầu tư đáng kể cho giáo dục.
Cộng với đẩy mạnh phong trào hiến đất, xã hội hóa đầu tư trường lớp, nên mạng lưới cơ sở giáo dục tại huyện Vị Thủy ngày càng được mở rộng.
Đến nay toàn quyện có 49 trường với trên 19 học sinh theo học.
Các điều kiện bảo đảm cho việc dạy và học ngày càng tốt hơn.
Hầu hết các trường đã có đủ diện tích khuôn viên trường học tương đối khang trang.
Nhiều trường mầm non tiểu học đã đủ cơ sở vật chất để tổ chức học bán trú.
Hầu hết các trường trung học cơ sở từng bước được đầu tư chuẩn hóa và hiện đại các phòng học bộ môn.
Quy mô hệ thống trường lớp được quy hoạch khá phù hợp, bảo đảm cho công tác nâng cao chất lượng dạy và học.
Hiện nay có 36 trong tổng số 46 trường đạt chuẩn quốc gia, chiếm 78.
Đạt 111,8% chỉ tiêu nghị quyết, tăng 24 trường so với năm 2000.
Đồng thời đẩy mạnh giáo dục đạo đức văn hóa Việt Nam trong trường học.
Coi trọng việc bồi dưỡng giáo dục cho học sinh có ý thức, học đi đôi với hành.
Học chữ và học làm người, có ý thức trách nhiệm với bản thân, gia đình và xã hội.
Song song với đầu tư phát triển kinh tế, huyện Vị Thủy rất chú trọng giải quyết các vấn đề xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đến nay, ngoài trung tâm y tế quyện Vị Thủy được đầu tư khang trang với nhiều trang thiết bị.
Thì 100% trạm y tế, phòng khám khu vực xã thị trấn đều được đầu tư mới.
Cũng như nâng cấp và đều đạt chuẩn y tế quốc gia mức độ 2.
Liên tiếp nhiều năm gần đây, phòng y tế, trung tâm y tế quyện đều nằm trong tốp đầu về thực hiện nhiệm vụ hàng năm.
Bên cạnh đó, huyện ủy Vị Thủy còn tập trung chỉ đạo các địa phương làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo.
Quy động mọi nguồn lực, tạo điều kiện cho hộ nghèo, cận nghèo, thoát nghèo bền vững.
Công tác giảm nghèo đã đem lại nhiều kết quả tích cực thông qua việc đầu tư kết cấu hạ tầng.
Hỗ trợ phát triển sản xuất, tín dụng ưu đải, hỗ trợ dạy nghề gắn với tạo việc làm.
Góp phần nâng dần mức sống người dân.
Toàn quyện hiện còn 1.212 hộ nghèo, chiếm tỷ lệ 4,94%, giảm bình quân hàng năm 2,6.
Tương đương giảm 2.611 hộ nghèo so với đầu nhiệm kỳ.
Trong thời gian vừa qua đó thì nó thực hiện cái chính sách an sinh xã hội gắn với chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Cũng như mình thực hiện cái cải cách thủ tục hành chính rồi giải quyết các cái hồ sơ thủ tục cho bà con nhân dân đó.
Thì ở đây nó có một cái điều rất là quý đó là bà con rất là tin tưởng vô cái sự lãnh đạo của địa phương.
Đặc biệt là chúng tôi đi thực hiện theo cái quy định ở trên thì hàng tháng có đi đối thoại gặp gỡ người dân.
Trong cái thời gian vừa qua.
Thì trước đây thì bà con cũng ý kiến vấn đề này khác, nước, đường thì khác.
Nhưng mà hiện nay thì đối với xã Vị Thắng thì khi tiếp xúc đối thoại với bà con thì bà con cũng rất là phấn khởi.
Và trong nhiệm kỳ tới là chúng tôi sẽ tập trung dồn sức chú ý cho nông nghiệp.
Đặc biệt là nông nghiệp phát triển công nghệ cao và thực hiện chuỗi giá trị.
Vì thông qua đây nó sẽ giúp cho người dân của chúng ta có điều kiện tiếp cận các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật mới.
Duy trì tổ chức sản xuất theo hình thức mới.
Để trên cơ sở từ sản xuất cho đến cái tiêu thụ đầu ra.
Để giúp cho người dân có cái sản phẩm tiêu thụ được ổn định.
Để nâng cao cuộc sống của người dân.
Đây là cái điều đầu tiên mà chúng tôi đặt ra.
Cái vấn đề thứ hai, tranh thủ đối với tỉnh.
Để trên cơ sở chúng ta có phân kỳ đầu tư hạ tầng tập trung.
Trong đó chú ý cho các xã nông thôn mới.
Và đặc biệt.
Là thị trấn Nàng Mau phải đạt chuẩn văn minh đô thị trên các lĩnh vực.
Trong đó chuẩn bị tiến tới cho điêu thị trấn Nàng Mau trở thành đô thị loại 4 trong thời gian sắp tới.
Khoảng thời gian 5 năm có một nhiệm kỳ.
Cũng là quãng thời gian tương đối ngắn đối với chặng đường phát triển của một địa phương.
Nhưng với những kết quả Đảng bộ và nhân dân huyện Vị Thủy đạt được trong chặng đường đã qua.
Rất đáng tự hào.
Nhất là kết quả đó được khởi nguồn từ tinh thần đoàn kết.
Và sự vượt khó đi lên.
Và thực tế quá trình phát triển của quyện Vị Thủy cho thấy.
Khi lòng dân đồng thuận thì không có việc gì khó.
Đây là cốt lõi để đi đến thành công.
Những ai đã từng về thăm và được chứng kiến sự đổi thay Vị Thủy hôm nay.
Sẽ không khỏi ngạc nhiên trước sự phát triển mạnh mẽ của vùng quê nghèo khó.
Giờ thay da đổi thịt thật nhiều.
Tất cả đang là tiền đề động lực để quyện Vị Thủy vững bước trên con đường phát triển.